Và năm 2020 thì dịch bệnh COVID-19 và cả thời tiết cực đoan đang gây nhiều khó khăn cho tỉnh Lai Châu.
Khiến cho công tác đầu tư xây dựng cũng như là giải ngân vốn đầu tư công gặp nhiều khó khăn.
Với việc triển khai nhiều biện pháp kép vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Các ngành các cấp tỉnh Lai Châu đang nỗ lực hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ.
Nhất là giải ngân vốn đầu tư công để đảm bảo kế hoạch trong bối cảnh chịu nhiều ảnh hưởng của những yếu tố khách quan.
Do nhiều tác động từ dịch Covid-19 và thời tiết cực đoan.
Phải đến giữa tháng 9, phần lớn các công trình sử dụng vốn đầu tư công trên địa bàn tỉnh Lai Châu mới được triển khai thuận lợi.
Vì vậy các đơn vị thi công các công trình phải huy động tối đa nhân lực, vật tư và tăng ca.
Để bảo đảm hoàn thành khối lượng các công trình đầu tư, bảo đảm chất lượng, tiến độ kịp thời giải ngân vốn đúng kế hoạch. Đơn vị cũng dồn hết.
Tâm lực vào công trình để coi như là đưa thật nhiều cái khối lượng vật tư vật liệu vào để coi như là anh em công nhân thi công trên công trường nó được coi như là đảm bảo và đẩy nhanh được cái tiến độ. Tính đến hết ngày 31 tháng 11, tỉnh Lai Châu đã giải ngân vốn đầu tư công đạt gần 1.500 tỷ đồng.
Đạt gần 70% theo kế hoạch giao vốn năm 2023.
Hiện tại Lai Châu nằm trong top 20 tỉnh có tỷ lệ giải ngân khá của cả nước.
Chúng tôi cũng đã chủ động, thứ nhất là điều chỉnh kế hoạch vốn.
Điều chỉnh đã được triển khai xây dựng phương án điều chỉnh từ đầu tháng 10.
Cái thứ hai là chúng tôi đã thành lập các cái tổ của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Của các huyện và thành phố rồi các xã cùng với các chủ đầu tư thường xuyên kiểm tra đôn đốc tình hình tổ chức thực hiện các dự án đầu tư.
Để triển khai và thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ về đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân.
Vốn đầu tư công năm 2020, tỉnh Lai Châu tiếp tục chỉ đạo các sở ngành địa phương tăng cường đôn đốc kiểm tra tiến độ từng dự án.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, nghiệm thu giải ngân các dự án bảo đảm tiến độ và chất lượng.